Nhiều năm nay, lượng du khách tham quan Vịnh Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa ngày càng nhiều.
Khiến cho bến tàu Cầu Đá ở phường Vĩnh Nguyên bị quá tải và xuống cấp nghiêm trọng.
Do vậy, UBND tỉnh Khánh Hòa đã quyết định di rời bến tàu đến vị trí mới.
Tại bờ trái sông Quán Trường, phường Vĩnh Trường.
Việc đưa vào sử dụng bến tàu du lịch mới sẽ góp phần nâng cao chất lượng đường thủy nội địa.
Trên vịnh Nha Trang, thúc đẩy du lịch biển đảo Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa phát triển.
Nhất là trong bối cảnh ngành du lịch tỉnh Khánh Hòa quyết định kích cầu sau dịch COVID-19.
Theo thiết kế, bến tàu có diện tích là 5.500 m hai, gồm cả 12 âu cập cảng.
Chuyên phục vụ hành khách du lịch Vịnh Nha Trang, tối đa 99 khách một tàu.
Nhờ cơ sở vật chất rộng rãi khang trang nên từ lúc đưa vào vận hành khai thác bến tàu đến nay.
Các chủ phương tiện tàu du lịch đều rất hài lòng.